Thưa quý vị, theo báo cáo của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, ngày 18 tháng 4, Thành phố Hồ Chí Minh có 337 ca mắc COVID-19, 253 ca nghi ngờ và 60 ca nhập viện.
Đặc biệt, ngày 18 tháng 4 là ngày thứ 11 liên tiếp thành phố Hồ Chí Minh không có ca tử vong do Covid-19.
Tổng số ca đang điều trị tại bệnh viện tầng 2, tầng 3 ngày 18 tháng 4 là 808, trong đó 712 ca điều trị ở tầng 2, 96 ca điều trị ở tầng 3.
Số ca có hỗ trợ hô hấp giảm xuống còn 217 ca, trong đó thở máy xâm lấn 41 ca, số trẻ em dưới 16 tuổi là 68 ca, cộng dồn 35.417 ca và số phụ nữ mang thai 4 ca, cộng dồn 4.325 ca.
Số ca đang cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung quận huyện phường xã 7 ca và 9.325 ca đang cách ly tại nhà.
Đặc biệt ngày 18 tháng 4 là ngày thứ 11 liên tiếp, thành phố Hồ Chí Minh không có ca tử vong do COVID-19.
Tính từ khi xuất hiện dịch COVID-19 đến nay, tp Hcm có 607.623 ca nhiễm, 20.488 ca tử vong.
Thành phố Hồ Chí Minh đang cách ly, chăm sóc và điều trị tổng cộng 10.142 ca mắc COVID-19, giảm hơn 10 lần so với ngày 18 tháng 3, khoảng 100.000 ca.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Cho rằng số ca mắc và tử vong do COVID-19 giảm là theo quy luật của một trận dịch khi số người có miễn dịch tăng lên, ngăn chặn sự lây lan.
Việc tiêm phủ rộng 3 mũi vaccine đã góp phần làm tăng miễn dịch cộng đồng, hạn chế sự lây lan của biến chủng Omicron.
Miễn dịch do vaccine đã bảo vệ không để bệnh nặng xảy ra.
Về câu hỏi dịch bệnh tại tp hcm giảm như hiện nay thì đã bền vững chưa, tiến sĩ bác sĩ Vĩnh Châu nhìn nhận.
Muốn biết thì phải chờ thời gian chứng minh, nhưng việc giảm này là giảm bền vững với biến chủng hiện nay.
Có nghĩa là nếu xuất hiện biến chủng mới, có thể lại có một đợt mới.
Nhưng với chiến dịch tiêm vaccine và bảo vệ người nguy cơ thì ngành y tế có thể hy vọng giữ thấp tỷ lệ tử vong.
Liên quan đến vấn đề tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Ngày đầu tiên tiêm 16 tháng 4, tp hcm đã tiêm cho khoảng 10 trẻ em lớp 6.
Theo kế hoạch, ngày 18 tháng 4, 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức tiêm vaccine cho trẻ em.
Trên toàn thành phố ở khoảng 187 điểm tiêm với 433 bàn tiêm và có hơn 42 trẻ được tiêm.
Tuy nhiên, đến sáng 19 tháng 4, cơ quan chức năng mới công bố số liệu trẻ em đã được tiêm.
Những quận huyện có trẻ lớp 6 ít thì sẽ bắt đầu tiêm cho trẻ lớp 5.
Kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi được ngành y tế tp hcm triển khai đến 30 tháng 4.
Ước tính trên địa bàn tp Hcm hiện có 898.537 trẻ trong độ tuổi 5 đến dưới 12 sinh sống học tập.
Trong đợt đầu tiên, tp hcm đã nhận được 87.500 liều vaccine covid mười chín của Moderna cho trẻ em.
Sau đó tiếp tục nhận 138.000 liều trong đợt 2 và 147.000 liều vào đợt 3.
Tính đến ngày 18 tháng 4, tổng số mũi vaccine COVID-19 đã tiêm trên địa bàn tp hcm hơn 20,4 triệu.
Trong đó có 8,1 triệu liều mũi 1, hơn 7,3 triệu liều mũi 2, 682.754 liều mũi bổ sung, hơn 4,2 triệu liều mũi nhắc lại.
Với 11 ngày không ghi nhận ca tử vong nào và số ca giảm dần đáng kể gần đây.
Thành phố Hồ Chí Minh đang từng bước quay trở về cuộc sống bình thường sau một thời gian dài chống dịch.
Tuy nhiên, vẫn có thể tiềm ẩn nguy cơ bùng phát đợt dịch mới nếu có biến chủng mới.
Vì vậy, những biện pháp chống dịch và bao phủ vaccine vẫn được thành phố duy trì, hạn chế tối đa dịch quay trở lại.